Thưa quý vị, vào sáng nay, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm.
Tại địa chỉ số 40 40A Hàng Bài, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện Văn phòng Chính phủ, các bộ ban ngành, Đại sứ Pháp tại Việt Nam, Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp.
Và các hội văn học nghệ thuật cùng với đông đảo nghệ sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Sau gần 22 tháng thi công, nhà hát Hồ Gươm đã chính thức khánh thành và đi vào hoạt động.
Có quy mô 5.000 m2, nhà hát Hồ Gươm là thiết chế văn hóa hiện đại đồng bộ, là công trình nghệ thuật đẳng cấp quốc tế nhưng vẫn mang đậm đà bản sắc dân tộc.
Là trung tâm tổ chức sự kiện văn hóa chính trị của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và thành phố Hà Nội.
Nhà hát là nơi sẽ diễn ra các chương trình nghệ thuật đặc biệt, nơi để cán bộ chiến sĩ, gia đình cán bộ chiến sĩ và nhân dân hưởng thụ các sản phẩm nghệ thuật.
Đồng thời là nơi để các nhà hát quốc tế và Việt Nam đến để phối hợp sáng tạo, giao lưu văn hóa và biểu diễn nghệ thuật đỉnh cao.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, văn hóa có vị trí đặc biệt quan trọng, góp phần to lớn vào sự phát triển bền vững của đất nước.
Trong quá trình lãnh đạo qua các thời kỳ, Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn luôn đề cao vai trò của văn hóa, xác định văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Các nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc đều khẳng định văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội, là mục tiêu, động lực của phát triển đất nước.
Theo Thủ tướng, việc hoàn thành xây dựng một công trình quy mô hiện đại như nhà hát Hồ Gươm sau 2 năm khởi công trong điều kiện đại dịch COVID-19.
Thể hiện sự quyết tâm, quyết liệt của Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo cấp ủy, chính quyền, nhân dân thành phố Hà Nội, sự nỗ lực của các nhà thầu thi công để đảm bảo tiến độ chất lượng công trình.
Chế văn hóa với không gian văn hóa nghệ thuật hiện đại, xen lẫn truyền thống, có cơ sở vật chất đồng bộ hiện đại, tiêu chuẩn quốc tế, kết nối với các công trình văn hóa lịch sử, cảnh quan kiến trúc quanh Hồ Gươm.
Tạo thành một quần thể văn hóa tại thủ đô Hà Nội văn hiến, văn minh, hiện đại và hòa bình.
Có thể nói đây là một trong những công trình kiến trúc văn hóa mang tính biểu tượng của lực lượng Công an Nhân dân và góp phần tô thắm thêm cái biểu tượng.
Của thành phố Hà Nội. Tôi cũng đề nghị các ban bộ ngành, nhất là Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch thành phố Hà Nội phối hợp với Bộ Công an lên phương án kết nối nhà hát Hồ Gươm.
Với các công trình văn hóa nghệ thuật khác để tạo không gian văn hóa nghệ thuật, góp phần quảng bá văn hóa du lịch của thủ đô Hà Nội, của đất nước chúng ta.
Khẳng định công trình nhà hát Hồ Gươm là tình cảm của lực lượng công an nhân dân với nhân dân thủ đô nói riêng.
Nhân dân cả nước nói chung. Dịp này, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chính quyền, nhân dân thủ đô Hà Nội.
Luôn đồng hành cùng Bộ Công an trong quá trình xây dựng nhà hát Hồ Gươm.
Các cơ quan doanh nghiệp đã nỗ lực hoàn thành công trình đúng tiến độ. Cảm ơn các nghệ sĩ trong và ngoài nước đã đồng hành và tiếp tục sử dụng hiệu quả nhà hát Hồ Gươm trong thời gian tới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, tôi xin chân thành.
Cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đặc biệt là đồng chí Thủ tướng Chính phủ đã luôn luôn rất quan tâm đến yêu cầu nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Cho nhân dân thủ đô, cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân cũng như công chúng khán giả của cả nước và bạn bè quốc tế.
Chúng tôi sẽ tiếp thu tinh thần và tổ chức triển khai thực hiện, phối hợp với các cơ quan quản lý thật tốt về cái nhà hát Hồ Gươm này.
Để đảm bảo là cái nhà hát Hồ Gươm sẽ tiếp tục lan truyền, lan tỏa những cái phát huy những cái giá trị văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Và tăng cường giao lưu văn hóa nghệ thuật trong nước cũng như là với bạn bè quốc tế.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã tuyên dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong quá trình triển khai dự án nhà hát Hồ Gươm.
Lãnh đạo nhà hát Hồ Gươm và nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Ngay sau lễ khánh thành, các đại biểu và khán giả đã có dịp thưởng thức chương trình nghệ thuật đặc sắc do Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân.
Giàn nhạc giao hưởng Mặt Trời cùng một số nghệ sĩ nhà hát Opera Hoàng gia Versailles của Pháp biểu diễn.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại các hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần vừa qua.
Ngày 6 tháng 7, phát biểu tại hội nghị quán triệt triển khai chỉ thị số 23 ngày 25 tháng 5 năm 2023 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an nhấn mạnh
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông là nhiệm vụ rất quan trọng, tác động trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đảm bảo an ninh trật tự, an ninh con người.
Chỉ thị số 23 của Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội tập trung thực hiện tốt 4 mục tiêu, yêu cầu và 6 nhóm nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.

Khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, sớm đưa các đối tượng phạm tội, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị đánh giá công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành và tổ chức thực hiện chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước liên quan đến địa bàn Tây Nguyên vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị năm tỉnh Tây Nguyên quán triệt nghiêm tinh thần, bài học kinh nghiệm được rút ra từ hội nghị.
Đặc biệt là những chỉ đạo sát sao của đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương tại hội nghị.
Bộ Công an sẽ chủ trì phối hợp với các ban, bộ, ngành trung ương, chính quyền các địa phương.
Làm tốt công tác tham mưu, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Giữ vững ổn định an ninh, chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn Tây Nguyên và các địa bàn chiến lược nói chung.
Tuần qua tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ ký kết hợp đồng thực hiện nhiệm vụ khoa học.
Và công nghệ cấp quốc gia, yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Đề tài do Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ nhiệm.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là đơn vị tổ chức chủ trì thực hiện.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng là cuộc đấu tranh toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có bảo vệ chủ quyền biên giới mạng, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
Việc chấp hành pháp luật, lựa chọn và duy trì thể chế chính trị, văn hóa, quyền tự quyết, tự do, độc lập, thống nhất, toàn vẹn của quốc gia trên không gian mạng.
Ngày 3 tháng 7, hơn 16.000 thí sinh trên cả nước đã chính thức bước vào kỳ thi đánh giá năng lực của Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy.
Tuyển mới trong Công an Nhân dân đã kiểm tra công tác tổ chức thi tại một số trường, học viện Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao nỗ lực và sự phối hợp của các trường Công an Nhân dân trong việc tổ chức kỳ thi an toàn, đúng quy chế.
Các quy trình, công đoạn trong kỳ thi đều diễn ra đúng kế hoạch, không xuất hiện các tình huống đột xuất bất ngờ.
Ngày 4 tháng 7, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh thực hiện buổi tiếp xúc cử tri huyện Lương Tài.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao đổi, phân tích, làm rõ một số vấn đề cử tri địa phương quan tâm.
Và giao Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tổng hợp.
Truyền tải đầy đủ đến Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan có thẩm quyền ở trung ương và địa phương xem xét, giải quyết.
Đảng, Nhà nước Việt Nam khẳng định luôn tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của mọi người dân.
Thực hiện luật tín ngưỡng tôn giáo phù hợp với luật pháp quốc tế về nhân quyền, đặc biệt là Công ước quốc tế về các quyền dân sự và chính trị.
Thông điệp này được Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định tại buổi tiếp đại.
Sứ Jean Christophe Posseler, cố vấn các vấn đề tôn giáo Bộ Châu Âu và Ngoại giao Cộng hòa Pháp, diễn ra ngày 4 tháng 7 vừa qua.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong đại sứ Jean Christopher Haussler sẽ là cầu nối giúp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Cộng hòa Pháp.
Phát triển ngày càng sâu sắc hơn nữa trên tất cả mọi lĩnh vực, đặc biệt là các hoạt động hợp tác quốc tế trong tôn giáo.
Cũng như giúp tăng cường hoạt động hợp tác, trao đổi kinh nghiệm công tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Pháp.
Tối qua mùng 8 tháng 7, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức chương trình biểu diễn nhạc kèn kết hợp múa và diễu hành đường phố.
Tại khu vực quảng trường Nguyễn Văn Linh, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Tại chương trình, rất đông người dân được thưởng thức nhiều tác phẩm nổi tiếng ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước.
Lực lượng Công an Nhân dân. Ngoài ra, các nghệ sĩ, chiến sĩ của đoàn cũng biểu diễn tác phẩm bài ca Cảnh sát cơ động và một số tác phẩm về Hưng Yên.
Qua phần trình diễn của dàn nhạc kèn của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc sắc được đầu tư kỹ lưỡng về nội dung và hình thức.
Không chỉ biểu diễn nhạc mà các chiến sĩ còn kết hợp biểu diễn múa, diễu hành đường phố nhằm mang đến cho người dân những tiết mục ấn tượng.
Đây cũng là lần đầu tiên người dân Hưng Yên được thưởng thức màn diễu hành đường phố đặc biệt từ những người chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chương trình nhằm tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân về tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, sự cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Khơi dậy niềm tự hào về truyền thống lịch sử của dân tộc.
Đồng thời đây cũng là hoạt động ý nghĩa góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, tăng cường mối quan hệ mật thiết gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh về người chiến sĩ công an nhân dân thân thiện, gần gũi, hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, cùng với những chiến công trong công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Lực lượng an ninh kinh tế đã tập trung phát hiện, đấu tranh làm thất bại nhiều âm mưu hoạt động phá hoại kinh tế.
Thông qua kinh tế để phá hoại chính trị, chuyển hóa nội bộ của.
Đặc biệt nước ngoài.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm mới, tội phạm tham nhũng, buôn lậu và gian lận thương mại.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống cách mạng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Hiện nay, lực lượng an ninh kinh tế từ bộ đến địa phương đều có bước phát triển mạnh mẽ.
Đã xác lập đấu tranh thành công nhiều chuyên án lớn.
Như vụ tham mô tài sản nhà nước của Lã Thị Kim Oanh.
Vụ chạy quota hàng dệt may xuất khẩu.
Vụ vi phạm xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinasin.
Vụ Giang Kim Đạt và đồng bọn.
Chuyên án đấu tranh với đường dây buôn lậu xăng dầu quy mô lớn trên biển của Nguyễn Trường Sơn và đồng bọn.
Các chuyên án đã đột phá trúng vào xu hướng tội phạm kinh tế đang diễn ra.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an đánh giá cao, dư luận ủng hộ. Đối với các vụ án mà thuộc diện mà Ban chỉ đạo Trung ương về phòng.
Chống tham nhũng tiêu cực rồi của trung ương rồi của tỉnh thì cũng đã được các đồng chí tập trung đấu tranh triệt phá và đưa ra xử lý thì rất là kịp thời. Cùng với việc đề xuất các chủ trương, chính sách, giải pháp phù hợp nhằm giữ vững an ninh kinh tế, bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia.
Trong nhiều năm qua, lực lượng an ninh kinh tế đã trực tiếp tham mưu và phối hợp với các đơn vị.
Bộ ngành kinh tế, tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an.
Ban hành nhiều văn bản quan trọng về công tác đảm bảo an ninh kinh tế. Những cái vấn đề về an ninh tiền tệ, về đảm bảo thanh khoản cũng như đảm bảo an toàn cho hoạt động của các tổ chức tín dụng, đảm bảo nguồn lực, đảm bảo tài sản cho nhà nước cũng như của người dân, cũng như tất cả những cái hoạt động phòng chống tội phạm, rồi thì phòng chống rửa tiền thì có thể nói.
Tất cả các lĩnh vực hoạt động ngân hàng đều có sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, tích cực, toàn diện.
Của lực lượng công an nói chung, đặc biệt của lực lượng an ninh kinh tế nói riêng.
Có thể khẳng định công tác tham mưu của Cục An ninh Kinh tế đã có những kiến nghị đúng, trúng và kịp thời.
Mang tầm chiến lược, vừa giải quyết vấn đề cấp bách trước mắt, vừa giải quyết vấn đề cơ bản lâu dài.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Đặc biệt trong tình hình mới hiện nay. 70 năm qua, dưới sự lãnh đạo trực tiếp, toàn diện, tuyệt đối.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, được sự giúp đỡ của nhân dân và sự phối hợp hiệp đồng hiệu quả.
Của các ban bộ ngành và chính quyền các cấp, lực lượng an ninh kinh tế đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành.
Vượt qua mọi khó khăn thách thức, lập được nhiều những chiến công thành tích rất xuất sắc.
Đã đóng góp to lớn vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ cho quá trình.
Hội nhập kinh tế quốc tế và phát triển đất nước, cũng đã góp phần xây dựng truyền thống vẻ vang.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Âm thầm và lặng lẽ, trải qua các giai đoạn cách mạng, lực lượng an ninh kinh tế luôn vững vàng.
Bản lĩnh, thầm lặng góp công vì an ninh Tổ quốc, xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong công tác.
Bảo vệ nội bộ, bảo đảm an ninh kinh tế, phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Hội nhập kinh tế quốc tế và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Thưa quý vị, vừa qua, Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân đã phối hợp cùng với Đoàn Thanh niên.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Cục Công nghiệp An ninh và các đơn vị ngoài lực lượng Công an Nhân dân.
Tổ chức chương trình tình nguyện hè tại quê Bác. Đây là sự kiện sinh hoạt chính trị có ý nghĩa sâu sắc.
Nhằm giáo dục truyền thống tới thanh niên nói chung và tuổi trẻ công an nhân dân nói riêng.
Đồng thời, hành trình đã góp phần lan.
Tỏa yêu thương, củng cố thế trận lòng dân tại những địa bàn còn nhiều khó khăn của tỉnh Nghệ An.
Những món quà, những việc làm ý nghĩa. Đó là những hành động thiết thực mà các cán bộ chiến sĩ.
Của Đoàn Thanh niên Học viện An ninh Nhân dân, Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đoàn thanh niên Cục Công nghiệp An ninh và các đoàn viên thanh niên của Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội đã đem đến với người dân tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An thông qua hành trình tình nguyện trên quê hương Bác. Hưởng ứng chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm.

Việt Nam và Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội tổ chức các cái hoạt động an sinh xã hội, tình nguyện và sinh hoạt chính trị tại Nghệ An để các bạn nâng cao được cái tinh thần trách nhiệm.
Phát huy thể hiện được cái tinh thần xung kích của tuổi trẻ trong cái công tác an sinh xã hội, đền ơn đáp nghĩa.
Đến với Nghệ An, không chỉ có những phần quà và những chiếc cặp sách mới.
Mà còn có cả những thư viện mang đến nhiều tri thức mới.
Ngoài những phần quà của đoàn thanh niên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cũng như là đoàn các đơn vị đoàn bạn thì chúng tôi cũng gửi gắm những phần quà đến các gia đình chính sách.
Cũng như là các em học sinh là có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nhưng mà có thành tích học tập xuất sắc.
Đoàn thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng trao tặng một công trình, công trình thắp sáng đường quê.
Giúp cho bà con là có ổn định hơn về cuộc sống, tham gia giao thông trên tuyến đường là được an toàn.
Góp một phần nào đấy đảm bảo cho người dân có một cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Xây nhà tình nghĩa, thăm khám chữa bệnh miễn phí, thắp sáng những con đường làng.
Hành trình trên quê Bác của các đơn vị nhận được tình yêu của bà con nhân dân địa phương.
Đồng thời, đây cũng là cách để gắn kết các đơn vị với công an cơ sở.
Bản thân tôi rất là vui mừng, phải nói là rất là vui mừng và xúc động.
Đem được những nguồn lực có sự phối hợp với các đồng chí để về tổ chức hoạt động an sinh trên địa bàn của quê hương mình.
Và cùng thông qua đây thì chúng tôi cũng muốn lan tỏa, mong muốn có nhiều hơn nữa những cái tấm lòng hảo tâm.
Những hoạt động ý nghĩa của các đơn vị bạn khác cả trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân.
Hướng về quê hương Nghệ An thân yêu, quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Về nơi làng sen.
Để hiểu hơn cuộc đời và sự nghiệp vĩ đại vì dân vì nước của vị lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Đến với khu di tích lịch sử Truông Bồn để thấy nhiều hơn máu và hoa.
Từ đó, để các cán bộ chiến sĩ trẻ hôm nay trân trọng hơn những giá trị của thời đại hòa bình nhờ những hy sinh của cha anh để lại.
Đây là một cái dịp rất đặc biệt, góp phần giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao tinh thần, ý thức trách nhiệm của tuổi trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhằm phát huy thành quả cách mạng mà các thế hệ cha anh đã hy sinh xương máu để giành được.
Điện, đường, trường, trạm, những chiến sĩ công an nhân dân đang nỗ lực đem đến những đổi thay cho vùng nông thôn cần thêm tiêu chí mới.
Dựng xây những ngôi nhà nghĩa tình, phát triển văn hóa đọc, mang ánh điện đến với những con đường quê còn tăm tối.
Những việc làm ý nghĩa đó không chỉ thắp sáng những con đường mà còn làm bừng sáng lên đời sống của bà con nông thôn nơi còn nhiều khó khăn.
Và những chuyến xe tử tế ấy.
Sẽ còn tiếp tục lăn bánh xa hơn, nhiều hơn nữa nhờ sức trẻ của những thanh niên công an nhân dân thời đại mới.